Dù cơ quan chức năng đã siết chặt quản lý về vấn đề này để hạn chế các sai phạm, tuy nhiên việc trùng tu theo kiểu phá di tích vẫn tiếp diễn, các công trình xây mới hiện đại không phép, lệch chuẩn vẫn mọc lên trong quần thể di tích.
Có thể lấy ví dụ ở Hà Nội, nơi được xem là có nhiều di tích lịch sử văn hóa nhất cả nước.
Theo thống kê, tại thủ đô có khoảng 6 di tích lịch sử văn hóa, chiếm 1/3 số di tích của cả nước.
Với các loại hình đa dạng như đình, đền, chùa, thành quách, phố cổ, làng nghề.
Trước tác động của điều kiện tự nhiên cùng với quá trình đô thị hóa, nhiều di tích tại Hà Nội đã xuống cấp và được cơ quan chức năng tiến hành trùng tu, tu bổ để cứu các di tích không bị biến mất.
Tuy nhiên, trên thực tế, nhiều di tích văn hóa lịch sử của Hà Nội khi trùng tu tôn tạo đã xảy ra sai phạm.
Gần đây chùa Khúc Thủy, xã Cự Khê, huyện Thanh Oai, Hà Nội.
Di tích lịch sử quốc gia được tu bổ tôn tạo nhưng đã xảy ra nhiều sai phạm.
Trong hồ sơ xếp hạng di tích cấp quốc gia chùa Khúc Thủy năm 1991 cho thấy các hạng mục Tam quan, Tiền đường, Tam Bảo, Nhà điện Tháp Bia, phần hiện vật gồm 28 pho tượng, trong đó có 16 pho tượng mẫu, nhiều pho tượng mang phong cách nghệ thuật thế kỷ 18 và chùa còn lưu giữ 6 tấm bia đá.
Khi di tích này được trùng tu tôn tạo, tam quan, tiền đường, Tam Bảo, nhà điện Tháp Bia nằm trong khu vực khoanh vùng bảo vệ, chỉ còn nền đất, nghĩa là các công trình đã được xếp hạng này đã bị phá hủy.
Hệ thống các tượng Phật trong Tam Bảo vẫn được bảo quản và lưu giữ nguyên vẹn, hoàn toàn là tượng gỗ mít truyền thống. Nhưng từ năm 2016, nhà chùa đã tự ý sơn thếp lại với màu sắc giả cổ.
Cũng tại Hà Nội, tháng 4 năm 2017.
Các mảng chạm ở bậu cửa sổ di tích đền Phù Đồng, huyện Gia Lâm bị sơn đỏ chót khi được tu bổ đã làm hỏng toàn bộ các nét chạm của mảng chạm độc bản rất quý có từ thế kỷ 17.
Không chỉ có mảng chạm, tất cả các vách cửa, lan can của di tích cũng bị sơn nham nhở.
Việc sơn thép lại hai bức chạm và chấn song cửa sổ này không hề được cơ quan chức năng phê duyệt.
Bên cạnh đó, các vụ việc tiêu biểu, chùa Trăm Gian trùng tu một số hạng mục sai phạm nghiêm trọng.
Bức bình phong phản cảm xây mới trước lăng Ngô Quyền tại làng cổ Đường Lâm hoặc chùa Hương xuất hiện công trình lạ nhưng không được cơ quan chức năng cấp phép xây dựng.
Xảy ra tại Hà Nội từng khiến công luận phải lên tiếng.
Không chỉ có Hà Nội là điểm nóng về việc xây mới công trình trong quần thể di tích, có nhiều vụ trùng tu tôn tạo di tích sai quy định.
Một số địa phương khác ở nước ta cũng để xảy ra tình trạng tương tự.
Gần đây, người dân xã Thái Niên, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai xôn xao trước việc ban quản lý lâm thời đền Lồng Ân.
Tên gọi khác là đền Mi, đóng tại địa bàn, tự ý cho một số cá nhân xây dựng khu nhà theo mô típ của cung thờ Phật trên đất của khu di tích lịch sử văn hóa đền Đồng Âm.
Qua đó phá vỡ khung cảnh giá trị vốn có của khu di tích lịch sử văn hóa này.
Điều đáng nói là các cá nhân tổ chức xây dựng công trình trong thời gian dài nhưng không ai hay biết.
Hoặc sự việc tương tự tại di tích lịch sử văn hóa cấp tỉnh đền Hợp Phố, xã Nam Phú, huyện Tiền Hải, Thái Bình, xây dựng năm một nghìn.
Đã qua trùng tu, chưa xuống cấp, nhưng từ cuối năm 2015 đã bị một số cá nhân ở địa phương tự ý lập dự án để phá đền đi xây mới.
Trước những vụ việc xâm hại di tích lịch sử văn hóa thời gian qua, đã nhiều lần người dân và các chuyên gia nêu ý kiến cần xử lý nghiêm cá nhân, tổ chức, đơn vị để xảy ra sai phạm.
Trong đó, cơ quan chức năng từ địa phương đến cấp nhà nước phải siết chặt quản lý, đồng thời cần áp dụng nghiêm điều 71 Luật Di sản.
Người nào vi phạm.
Các quy định của pháp luật về di sản văn hóa thì tùy theo tính chất mức độ vi phạm mà bị xử phạt hành chính hoặc truy cứu trách nhiệm hình sự.
Nếu gây thiệt hại thì phải bồi thường theo quy định của pháp luật.
Tuy nhiên, đến nay chưa có trường hợp cụ thể chịu trách nhiệm trước pháp luật về việc xâm hại di tích.
Tất cả chỉ dừng lại ở mức xử lý là rút kinh nghiệm, phê bình.
Chính điều này không tạo nên sức răn đe và cá nhân, tổ chức đơn vị để xảy ra sai phạm có dấu hiệu nhờn luật.
Đồng thời tạo ra những tiền lệ.
Nếu để tình trạng này kéo dài, các giá trị của di tích sẽ bị bào mòn, thậm chí sẽ không còn tồn tại trong đời sống văn hóa của người Việt.
Thời gian qua, nhiều đề án biện pháp bảo vệ di tích lịch sử đã được đề xuất, ban hành, nhưng có thể thấy tình trạng này không dễ sớm khắc phục.
Phần còn lại của chương trình hôm nay, xin giới thiệu bài Nguy cơ biến mất nhiều di tích lịch sử của tác giả Hải Bằng. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới kể từ năm 1993, là một trong những điểm tham quan du lịch nổi tiếng nhất Việt Nam, thế nhưng quần thể di tích Cố đô Huế vẫn thường xuyên phải đối mặt với nạn xâm hại.
Ngày 21 tháng 11 vừa qua, thông tin lăng mộ của bà Trần Thị Nga, mẹ vua Dục Đức.
Bị kẻ gian đập phá đào bới nghiêm trọng đã không khỏi khiến nhiều người đau lòng.
Đáng buồn hơn, đây không phải hiện tượng phá hoại duy nhất xảy ra tại quần thể di tích này trong năm 2018.
Trước đó, mộ bà tài nhân họ Lê, phi tần của vua Tự Đức đã bị một công ty tự ý san phẳng để thực hiện dự án bãi đỗ xe.
Ngược dòng thời gian, nhiều di tích hiện vật khác thuộc quần thể cố đô Huế như Lăng Khải Định, Trường Quốc Tử Giám, Bia Quốc học, Cửu Vị Thần Công, Phu Văn Lâu.
Chùa Thiên Mụ cũng bị tàn phá nghiêm trọng mà chủ yếu là do kẻ gian đào bới đập phá, ý thức kém của người dân cũng như khách tham quan.
Theo thông tin từ Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế, tổng mức đầu tư dự kiến cho dự án bảo tồn, tu bổ, phục hồi và phát huy giá trị di tích Cố đô Huế trong giai đoạn 2016-2020 lên đến 1.274 tỷ đồng.
Một số tiền lớn, nhưng nếu xét từ mức độ xâm hại, phá hoại di tích đang diễn ra tại Huế hiện nay.
Thì số tiền này vẫn chỉ như muối bỏ bể.
Không chỉ ở Huế mà tại nhiều địa phương cũng không tránh khỏi nạn chảy máu cổ vật, xâm hại di tích.
Với vị thế thủ đô di sản, Hà Nội có khoảng 6.000 di tích lịch sử, chiếm 1/3 số di tích của cả nước.
Thế nhưng trong số này có hơn 2.000 di tích đã xuống cấp tại các hạng mục chính và hơn 200 di tích trong tình trạng xuống cấp nghiêm trọng.
Bên cạnh nguyên nhân khách quan là yếu tố tự nhiên và sự tàn phá của chiến tranh.
Hàng trăm di tích vẫn đang kêu cứu bởi tình trạng xâm hại hoặc bị lãng quên.
Một địa phương khác là Bắc Giang, nơi các biện pháp bảo vệ di tích lịch sử của chính quyền và nhân dân đã được báo chí ví như một cuộc chiến.
Bởi theo số liệu thống kê của Công an tỉnh Bắc Giang, từ năm 2003 đến năm hai nghìn.
Trên địa bàn tỉnh đã xảy ra 44 vụ xâm hại, kẻ gian lấy đi 208 di vật, cổ vật.
Tại chùa Bồ Đà, có thời điểm để bảo vệ các di vật cổ vật trong chùa.
Công an huyện Việt Yên đã cử một cán bộ hàng đêm vào canh giữ bảo vệ, trông coi cùng nhà chùa.
Chúng ta đang phải đối mặt với những thách thức không nhỏ trong việc bảo tồn di sản văn hóa.
Nhất là sự tàn phá có nguyên nhân từ yếu tố con người.
Thời gian qua, nhiều cuộc hội thảo đã được tổ chức xoay quanh chủ đề quen thuộc là bảo tồn và phát huy giá trị di sản.
Thu hút cả học giả quốc tế nhằm tìm kiếm nguyên nhân và giải pháp cho thực trạng xâm hại di tích.
Ngoài các nguyên nhân như đề cập ở trên, còn nhiều nguyên nhân được chính quyền địa phương.
Ban quản lý di tích và các chuyên gia thẳng thắn trình bày phân tích như.
Ngân sách hạn chế, công tác quản lý yếu kém, thủ tục cấp phép tu bổ di tích còn trồng chéo.
Cho đến nay, nhiều tỉnh thành phố vẫn chưa hoàn thành quá trình tổng kiểm kê phân loại di tích, hiện vật, cổ vật trên địa bàn.
Tại Hà Nội.
Quá trình đãi cát tìm vàng từ 3.500 di tích chưa được xếp hạng.
Được dự đoán sẽ mất nhiều thời gian công sức và không thể hoàn thành trong tương lai gần.
Tại Quảng Ninh, chính quyền địa phương phải bó tay trước thông tin nhà thờ Trà Cổ.
Một công trình kiến trúc có giá trị về lịch sử tôn giáo và nghệ thuật, được xây dựng từ thế kỷ 19.
Bị phá đi xây lại với lý do là nhà thờ không nằm trong di tích lịch sử văn hóa.
Hiện nay sự hợp tác giữa ban quản lý di tích.
Đơn vị trông coi.
Chính quyền và nhân dân địa phương.
Nhất là với các công trình lịch sử có yếu tố tâm linh còn lỏng lẻo.
Đơn cử, trong vụ việc lăng mộ bà tài nhân họ Lê bị san ủi.
Ban quản lý quần thể di tích Cố đô Huế từng thừa nhận.
Trong quá trình kiểm kê, đơn vị đã phối hợp với Ủy ban nhân dân phường Thủy Xuân, thành phố Huế.
Và chủ đầu tư tiến hành kiểm kê trên thực địa toàn bộ phạm vi thực hiện dự án và không có lăng mộ nào như báo chí phản ánh.
Trong vụ việc mất cắp tại chùa Bổ Đà.
Năm 2016, hiện tượng đá bóng trách nhiệm đã diễn ra giữa các cơ quan chức năng liên quan.
Bên cạnh đó là nhận thức của chính các đơn vị quản lý, trông coi di tích lịch sử văn hóa vẫn còn hạn chế.
Dẫn đến hiện tượng sai phạm trong trùng tu xây dựng các kiến trúc cổ diễn ra ngày một phổ biến.
Nhiều cán bộ địa phương đã làm ngơ cho phép các đơn vị thi công xây dựng nhiều tổ hợp công trình lai căng, chắp vá.
Làm phá nát cảnh quan của những ngôi chùa nghìn tuổi.
Trong khi đó.
Mọi người đều biết, các công trình tâm linh như chùa, đình, đền không chỉ là một không gian công cộng phục vụ tín ngưỡng.
Mà còn là chứng nhân lịch sử quan trọng về lịch sử, các giai đoạn thăng trầm của đất nước và dân tộc.
Do đó rất cần được bảo tồn kiến trúc nguyên gốc trong quá trình tu bổ, sửa chữa.
Tuy vậy, trong cuộc chiến bảo vệ di tích lịch sử.
Một số địa phương đã từng bước tháo gỡ những khó khăn hạn chế thực tại, nhất là vấn đề ngân sách.
Về lâu dài, cần đẩy mạnh xã hội hóa.
Huy động nguồn vốn và nguồn lực từ nhân dân trong bảo tồn, phát huy giá trị di sản.
Ngoài các hình thức quyên góp vận động truyền thống như làm công đức, thu vé tham quan.
Vẫn được thực hiện tại nhiều quần thể di tích hiện nay.
Cần đa dạng hóa các mô hình gây quỹ khác.
Chẳng hạn gắn kết bảo tàng di tích với phát triển du lịch đang được xem là một hướng đi mới.
Tháng 1 năm 2017, 17 bảo tàng di tích tại Hà Nội đã cùng ký văn bản ghi nhớ về việc phối hợp truyền thông quảng bá.
Trong đó mô hình giáo dục di sản tại di tích Văn Miếu Quốc Tử Giám, nhà tù Hỏa Lò.
Và một số bảo tàng tại Hà Nội dành cho học sinh tiểu học, học sinh trung học cơ sở bước đầu thu được những tín hiệu tích cực.
Ngoài việc nâng cao kiến thức và ý thức của phụ huynh học sinh.
Các hoạt động nêu trên cũng góp phần cải thiện đáng kể cho ngân sách hạn hẹp của các di tích và bảo tàng.
Có thể coi sự phối hợp giữa nhà trường, nơi quản lý di tích lịch sử và các bảo tàng là chìa khóa thành công cho mô hình này trong tương lai.
Bên cạnh các hoạt động tại điểm du lịch quảng bá giới thiệu di tích lịch sử văn hóa bằng các ấn phẩm công nghệ.
Nhất là công nghệ số cần được đầu tư và nâng cao.
Biểu hiện tích cực là nhiều dự án trong số này là phi lợi nhuận, huy động sự đóng góp của cộng đồng.
Thí dụ khác là hoạt động của các nhóm Facebook như Đình Làng Việt.
Hoa văn Đại Việt được xem là cứu tinh cho nhiều di tích công trình lịch sử văn hóa bị xuống cấp, lãng quên hoặc trùng tu một cách bừa bãi, phản khoa học và thiếu thẩm mỹ.
Hoạt động bảo vệ di sản hiện nay không thể chỉ dừng lại ở quy mô trong nước mà cần phải liên kết chặt chẽ với các quốc gia và tổ chức quốc tế.
Trong việc đối phó với nạn chảy máu cổ vật hiện vật, xâm hại tại các di sản văn hóa thế giới.
Việc tham gia tập huấn chung, ký kết hợp tác, bản ghi nhớ với các lực lượng chức năng.
Giữa Việt Nam với các quốc gia láng giềng và trong khu vực về bảo vệ cổ vật là một việc làm cấp thiết trong bối cảnh hiện nay.
Bảo vệ và phát huy giá trị di sản lịch sử văn hóa không phải vấn đề có thể giải quyết rứt điểm trong một sớm một chiều.
Song nếu không ngăn chặn các hành vi xâm hại một cách kịp thời thì nguy cơ biến mất của nhiều di tích lịch sử là điều khó có thể tránh khỏi.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài Nguy cơ biến mất nhiều di tích lịch sử của tác giả Hải Bằng.
Bài đăng trong một bình luận phê phán báo Nhân Dân.
Chương trình tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.